Một vụ phá rừng với quy mô rất lớn vừa bị phát hiện tại khu vực giáp ranh giữa hai tỉnh Gia Lai và Đắk Lắk.
Tại Gia Lai, đơn vị quản lý diện tích rừng này thừa nhận trách nhiệm, nhưng hạt kiểm lâm của huyện lại cho rằng phần lớn diện tích rừng bị phá thuộc tỉnh Đắk Lắk.
Sự đùn đẩy trách nhiệm này vẫn chưa ngã ngũ, khiến cho một khoảnh rừng hàng chục hecta trở nên vô chủ.
Khoảng rừng với diện tích trên dưới 10 hectare chỉ còn lại những gốc cây và cành, nhánh.
Những thân gỗ lớn đã được vận chuyển ra khỏi hiện trường, một số đã được gom đốt để chuẩn bị cho việc khai hoang chiếm đất.
Trong số hàng nghìn gốc cây bị đốn hạ, có hàng trăm cây gỗ lớn đường kính gốc từ 30 đến 40 cm.
Theo xác minh ban đầu, diện tích rừng bị phá xảy ra tại lô 6 và lô 10, khoảnh 10, tiểu khu 927 thuộc lâm phần do xã Pier quản lý.
Đây là khu vực giáp ranh giữa xã La Bia, huyện Chư Prong, tỉnh Gia Lai và xã Ia Liơi, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Từ hiện trường vụ phá rừng cho thấy vụ việc đã diễn ra trong một thời gian dài và liên tục.
Vụ việc này qua phản ánh thì đã xác định là về quản lý về rừng mà nếu mà đã lấn chiếm đất rừng như vậy và phá rừng như vậy thì là khá là nghiêm trọng.
Và xã sẽ cùng với các đơn vị chức năng là kiên quyết xử lý vụ việc, mức độ tới đâu thì xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Điều khá bất ngờ là khoảnh rừng này có diện tích khá lớn.
Số lượng cây còn rất nhiều nhưng hạt kiểm lâm huyện Chư Prông.
Thông tin khu vực hiện trường thuộc đất nông nghiệp và đất có cây gỗ tái sinh núi đất, tất cả đều nằm ngoài quy hoạch ba loại rừng.
Cũng theo thông tin từ đơn vị này, phần lớn diện tích rừng bị phá thuộc địa giới hành chính tỉnh Đắk Lắk.
Chúng tôi đang tiếp tục chỉ đạo cho các anh em địa bàn cùng với các bộ phận kỹ thuật cũng như là bộ phận chuyên môn tiếp tục là kiểm tra kỹ lại một lần nữa.
Nếu như mà phát hiện các cái sự việc mà nó vi phạm theo các quy định của pháp luật.
Thì chúng tôi sẽ xử lý.
Tại Gia Lai, thời gian gần đây, huyện Chư Prong là tâm điểm của các vụ phá rừng nghiêm trọng.
Chủ rừng đã ở đâu trong những vụ mất rừng nghiêm trọng này?
Phải chăng toàn bộ diện tích rừng nói trên thuộc diện vô chủ?